Sau khi vụ việc xảy ra, Luân và Bảo được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, cả hai đã tử vong.
Riêng Thành đã rời khỏi hiện trường. Đến sáng ngày 30 tháng 12, đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Hưng Nhượng, huyện Giồng Trôm.
Phạm tội giết người, bị cáo Phạm Văn Tròn sinh năm 1955, trú tại phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau tuyên án 20 năm tù giam.
Điều đáng nói là nạn nhân trong vụ án trên là em ruột của Tròn.
Theo cáo trạng vào ngày 14 tháng 2 năm 2022, Phạm Văn Tròn có mâu thuẫn với người em ruột là Phạm Văn Nhỏ, rồi nảy sinh ý định giết chết Nhỏ rồi giấu xác lấy phần đất nuôi tôm.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2022, khi thấy nhỏ một mình chống xuồng ra vuông tôi thì Tròn đã dùng cây đánh làm cho nhỏ té xuống vuông.
Sau đó dùng cây rựa chém.
Làm nhỏ bất tỉnh rồi dìm xác nhỏ xuống sông xuống vuông nhằm che giấu hành vi phạm tội. Sau khi điều tra vụ án, bị can Phạm Văn Tròn bị tạm giữ vào ngày 15 tháng 4.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Lại Thị Mận sinh năm 1992, trú tại xã Lưu Vinh Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn tố giác của một người dân về việc bị Nguyễn Mai Ngọc sinh năm 1988 trú thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã xác định đối tượng tự giới thiệu mình là Nguyễn Mai Ngọc, làm việc ở Sở Tài chính để chiếm đoạt tiền của bị hại là Lại Thị Mẫn.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói trên, vào tháng 10 năm 2021, Mận hứa sẽ giúp nạn nhân làm hồ sơ vay 2 tỷ đồng lãi suất 0%.
Thời hạn vay 15 đến 20 năm. Sau đó Mận sử dụng các số điện thoại của mình hoặc sim giác liên hệ với nạn nhân, đóng giả những người làm hồ sơ vay vốn, yêu cầu nạn nhân nộp tiền đối ứng cho khoản vay 3.500.000 đồng một ngày và tiền cảm ơn những người giúp đỡ.
Tiền đối ứng sẽ được hoàn trả sau. Chính vì vậy, nạn nhân đã tin tưởng chuyển khoản và giao số tiền hơn 2 tỷ đồng cho Mận.
Ngoài hành vi trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh còn thu giữ tài liệu phản ánh việc Mận giới thiệu có mối quan hệ.
Với một số người ở Bộ Y tế, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để nhận tiền và hứa hẹn xin việc.
Còn tại Bình Định, sau thời gian thu thập các chứng cứ điều tra, lực lượng cảnh sát hình sự đã tiến hành triệt xóa một nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng do Hoàng Đức Tiến sinh năm 1993, trú thành phố Hà Nội cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu năm 2022, Hoàng Đức Tiến.
Vào thành phố Quy Nhơn rủ dê và trực tiếp cung cấp tiền cùng các đối tượng khác hoạt động cho vay nặng lãi tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Định và tỉnh Phú Yên.
Số tiền các đối tượng cho vay giao động từ 2 cho đến 20 triệu đồng, lãi suất cho vay là 30% một tháng, tức là 360% một năm.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu, giấy vay tiền và các loại sổ sách ghi chép hoạt động cho vay nặng lãi với số tiền các đối tượng chiếm đoạt được là hơn 138 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đã khởi tố và bắt tạm giam Hoàng Đức Tiến và hai đối tượng khác có liên quan, đồng thời điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau hơn một tháng triển khai đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2024.
Toàn lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã quyết tâm, nỗ lực, tập trung triển khai nhiều biện pháp, ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Sáng ngày 4 tháng 12, trong quá trình tuần tra, Công an thành phố Tam Kỳ phối hợp với Công an xã Tam Thăng đã phát hiện và bắt giữ Huỳnh Trường Nhật khi đối tượng này đang thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận đã trộm hai xe máy liên tiếp vào 2 ngày 3 và 4 tháng 12.
Xác định tình hình tội phạm thời điểm cuối năm có nhiều phức tạp, công an thành phố Tam Kỳ phối hợp với công an các xã phường đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và kịp thời ngăn chặn nhiều vụ việc phức tạp gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi là sẽ triển khai triệt để các cái biện pháp công tác, trong đó chú trọng cái công tác là tuần tra kiểm soát ban đêm, nhất là cái việc tuần tra nhân dân, tuần tra kết hợp.
Chú ý đến những cái hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong cái thời gian trước, trong và sau Tết.
Như là các hành vi đốt pháo nổ, các hành vi trộm cắp, gây rối trật tự.
An toàn công cộng, vi phạm cái luật lệ giao thông thì trong cái thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường.
Và chắc chắn sẽ làm đảm bảo cái tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Sau hơn một tháng quyết liệt tấn công trấn áp tội phạm, Công an tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 42 vụ việc vi phạm pháp luật về hình sự.
Triệt phá 10 chuyên án, 19 vụ việc liên quan đến ma túy, phát hiện hàng trăm đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Trên 50 vụ việc vi phạm trên lĩnh vực kinh tế, tiến hành xử phạt hơn 1 tỷ đồng, phát hiện trên 100 vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc cá độ bóng đá.
Đặc biệt trong thời gian cận kề Tết Nguyên đán, Công an tỉnh đã tập trung đấu tranh, triệt phá nhiều đường dây tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vật liệu nổ quy mô lớn.
Đặc biệt là giáp vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán, trên cái việc mà mua bán pháo nổ rồi thì tàng trữ vũ khí vật liệu trái phép cũng diễn ra nhiều. Đấy, chính vậy cho nên là trong cái đợt này thì các lực lượng nghiệp vụ cũng đã xác lập và phát hiện.
Phá hai chuyên án về việc tàng trữ và sử dụng vũ khí quân dụng.

Đến thời điểm này đã giao nộp trên 100, gần 150 loại vũ khí tự chế các loại.
Với sự nỗ lực quyết liệt của lực lượng công an, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được giữ vững.
Tội phạm vi phạm pháp luật trên mọi lĩnh vực được kéo giảm hiệu quả.
Để công tác tấn công trấn áp tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2003 thì thời gian tới đây.
Để đánh giá đúng cái kết quả đạt được, chúng tôi sẽ phải tổ chức sơ kết tháng đầu tiên để rút kinh nghiệm.
Rồi tiếp tục chỉ đạo cho các đơn vị, công an địa phương tổ chức quyết liệt hơn nữa.
Đợt tấn công trấn áp tội phạm.
Từ nay đến Tết Nguyên đán 2023, nhận định tình hình an ninh trật tự sẽ tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục triển khai tổng thể.
Đồng bộ các biện pháp nắm bắt tình hình từ sớm từ xa.
Triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Với mục tiêu cao nhất là giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc.
Hoặc gá bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.